thành phố buôn ma thuột tỉnh đắk lắc
Xảy ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Sự việc xảy ra lúc 4 giờ sáng ngày 29 tháng 5 năm
Tại khu nhà trọ ở số 31 đường Y Ngông, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Một thanh niên trèo cổng vào, đập cửa một phòng trọ la lối.
Và khi chủ nhà trọ ra nhắc nhở thì chửi bới và lấy đá ném vào nhà.
Nhận được tin báo, công an phường Tân Thành đã cử đồng chí Trung úy Nguyễn Quốc Nam.
Và ông Lê Văn Đức, trưởng ban bảo vệ dân phố, đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tại đây đồng chí Nam yêu cầu đối tượng về trụ sở công an phường để làm việc.
Thì đối tượng có hành vi chống đối và rút một con dao nhọn trong người ra.
Bất ngờ đâm liên tiếp vào người đồng chí Năm rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo có một thanh niên đến quậy phá và ném đá.
Thế thì anh em tôi nhận được tin ấy là chúng tôi đến.
Khi bước chân đến đây thì chủ nhà ra mở cửa.
Rồi bắt đầu là đối tượng coi như là cũng đi theo vào để xin lỗi.
Chúng tôi mời đồng chí Lâm và tôi mời đồng chí đó, mời đối tượng đó.
Lên công an phường để làm việc.
Khi mà tôi vừa nói xong là đối tượng coi như là đứng lên và nhảy ra ngoài.
Thì khi đó là đồng chí Năm là coi cũng nhảy theo và giữ đối tượng.
Nhưng mà đối tượng vùng mạnh quá và cầm dao đâm cho hai nhát.
Một nhát vào bả vai, một nhát vào bên hông.
Sau đó là tôi cũng coi như nhảy vào để hỗ trợ, coi như là để khống chế đối tượng.
Thì đối tượng cũng đâm trượt tôi một cái, cũng nhẹ.
Khi mà sau đó là đối tượng coi như là chạy ra đường.
Đồng chí Năm đuổi theo đạp một cái nữa.
Khi ngã xuống nó đâm tiếp đồng chí Long một cái vào đầu.
Trong đêm tối và quá bất ngờ nên đồng chí Nam không kịp ứng phó.
Và đã bị đối tượng đâm ba nhát vào vai, hông và đỉnh đầu.
Dẫn đến trọng thương và phải đưa đi cấp cứu.
Ngay trong ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã tổ chức truy tìm và bắt gọn được đối tượng gây án.
Thì bữa em đi chơi, đêm đi chơi về xong em ghé qua.
Phòng trọ bạn em để em nói chuyện bạn em rồi.
Cái nhiều việc nữa.
Xong em vô trọ em gọi miết mà không thấy dậy.
Em mới đập cửa mấy cái, làm ồn thì chủ trọ ra hỏi.
Chửi em thì em kêu tôi không có đập phá em chọn ông.
Tôi kêu bạn tôi không dậy, nó đập cửa để cho nó nghe nó dậy.
Ông chửi em hoài, xong em bỏ em đi về mà ông vẫn cứ đứng ông chửi.
Em tức, em quay lại em quăng đá.
Xong tự nhiên đâu công an tới kêu con là mời phường làm việc.
Thì cô đứng dậy.
Con bỏ con chạy, con đứng dậy con rút trong túi quần con trúng cái dao.
Nên con chống cự lại luôn, xong rồi đâm vào công an phường một cái.
Vào vai với quơ trúng đầu với trúng bụng của anh công an phường.
Rồi con bỏ chạy lên taxi chạy về.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk.
Đại diện thành ủy, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đến bệnh viện thăm động viên và biểu dương tinh thần kiên quyết.
Đấu tranh với tội phạm của đồng chí Nguyễn Quốc Năm.
Và ông Lê Văn Đức, trưởng ban bảo vệ dân phố phường Tân Thành.
Đến thời điểm này, sức khỏe của đồng chí Nam đã qua cơn nguy hiểm và dần bình phục.